Lào Cai là tỉnh thường xuyên phải hứng chịu những hậu quả nặng nề do thiên tai và biến đổi khí hậu gây ra, đặc biệt là sạt lở đất và lũ quét.
Do đó, để bảo đảm an toàn cho người dân trước mùa mưa bão đang đến rất gần, tỉnh Lào Cai đã chủ động thực hiện các biện pháp nhằm giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Để người dân sớm nhận được thông tin về tình hình thời tiết, bão lũ và cảnh báo trước thiên tai, tỉnh Lào Cai đã triển khai lắp đặt và khai thác các trạm đo mưa tự động tại các huyện, thành phố và các hồ thủy điện lớn trên địa bàn.
Các trạm đo mưa này sẽ hoạt động liên tục và tự động gửi số liệu về theo cấu trúc tin nhắn SMS tới hệ thống máy chủ số liệu để biên tập, phân tích và đưa ra những cảnh báo sớm nhất cho người dân.
Đến thời điểm này có cái hệ thống đo mưa này.
Thì là xã đã chủ động. Thực tế mà nói là cái hệ thống này là một hệ thống hiện đại mà rất là tốt.
Chỉ cần 50 mm thì đã có hệ thống báo cho địa phương căn cứ theo tình hình.
Mà cái cập nhật phần mềm đã giao cho cán bộ chuyên môn thì cái lượng mưa có thể báo theo hàng ngày, hàng giờ.
Thì như vậy là đối với công tác phòng chống lụt bão của xã trong thời gian tới cũng như là của huyện, của tỉnh chắc chắn là sẽ gặp thuận lợi rất nhiều để giảm thiểu những cái thiên tai đáng tiếc xảy ra.
Tại các điểm thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai.
Như lũ lụt, sạt lở đất.
Tỉnh Lào Cai đã bố trí lực lượng rà soát, tuyên truyền, vận động, di rời những hộ dân sống trong vùng nguy hiểm tới nơi ở mới an toàn.
Cùng với đó, tổ chức cắm biển cảnh báo, bố trí nguồn vốn xây dựng và đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình thủy lợi, cầu đường, đảm bảo an toàn và hoàn thành trước mùa mưa bão.
Ngoài cái việc mà có hệ thống đo mưa để cảnh báo sớm thì chúng tôi coi trọng cái việc là thường xuyên rà soát các cái điểm nguy hiểm.
Ở những hộ dân, những cái nơi có nguy cơ cao trong sạt lở đất thì chúng tôi phải tổ chức cảnh báo sớm cũng như là tuyên truyền rồi là sắp xếp dân ra khỏi vùng đó.
Đây là biện pháp căn bản nhất và năm nay phải quyết liệt hơn nữa trong cái việc mà di chuyển dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tránh tình trạng là chủ quan và đặc biệt là cái nhận thức người dân rất là hạn chế, thường hay chủ quan.
Cho nên là thiên tai xảy ra thường hay bất ngờ.
Thì đây vấn đề mà năm nay chúng tôi yêu cầu các cấp ủy chính quyền và đặc biệt các ngành chức năng phải sâu sát hơn nữa.
Bám sát cơ sở, trực tiếp kiểm tra rà soát và tổ chức bằng được, cần thiết phải cưỡng chế người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Nhằm đảm bảo công tác ứng phó với thiên tai diễn ra nhanh chóng, chính xác, an toàn thì công tác diễn tập.
Ứng phó các tình huống khẩn cấp có thể xảy ra cũng được tỉnh Lào Cai chú trọng.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến công tác khắc phục khi xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương trong tỉnh chủ động các biện pháp phòng chống thiên tai với phương châm 4 tại chỗ.
Tập trung cứu người rồi ổn định tình hình khi có thiên tai xảy ra, báo cáo nhanh, thường xuyên, kịp thời để có phương án ứng phó.